Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 đã đến rất gần.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức 5 bài thi, gồm 3 bài độc lập, toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Và hai bài tổ hợp là khoa học tự nhiên bao gồm vật lý, hóa học, sinh học, khoa học xã hội.
Bao gồm lịch sử, địa lý, giáo dục công dân đối với thí sinh học chương trình trung học phổ thông.
Tổ hợp các môn lịch sử địa lý với thí sinh học chương trình giáo dục thường xuyên.
Với các thí sinh học chương trình giáo dục trung học phổ thông phải dự thi 4 bài thi.
Gồm 3 bài thi độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ và một bài thi do thí sinh tự chọn trong số 2 bài thi tổ hợp.
Với thí sinh học chương trình giáo dục thường xuyên cấp trung học phổ thông sẽ phải dự thi 3 bài thi.
Gồm hai bài thi độc lập là toán, ngữ văn và một bài thi do thí sinh tự chọn trong số hai bài thi tổ hợp.
Các thí sinh được chọn dự thi cả hai bài thi tổ hợp, điểm bài thi tổ hợp nào.
sẽ được chọn dự thi
sẽ được chọn để tính điểm xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thí sinh giáo dục thường xuyên có thể chọn dự thi của bài thi ngoại ngữ.
Điểm bài thi này để xét tuyển sinh đại học cao đẳng, không dùng để tính điểm xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Để xét tuyển đại học cao đẳng, thí sinh đã tốt nghiệp trung học phổ thông phải dự thi các bài thi độc lập.
Bài thi tổ hợp hoặc các môn thi thành phần của bài thi tổ hợp phù hợp với tổ hợp bài thi.
Môn thi xét tuyển vào ngành, nhóm ngành theo quy định của trường đại học cao đẳng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết các đơn vị hội đồng thi công bố và thông báo kết quả cho thí sinh vào ngày 7 tháng 7 năm 2017.